Thực hiện lệnh sơ tán của Ủy ban Nhân dân tỉnh, lực lượng biên phòng Hà Tĩnh đã triển khai lực lượng, phương tiện xuống địa bàn, phối hợp cùng chính quyền địa phương để tuyên truyền vận động, đồng thời hỗ trợ giúp đỡ bà con nhân dân chằng néo nhà cửa, di rời sơ tán người, tài sản đến vị trí an toàn.
Tại địa bàn thị xã Kỳ Anh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã chỉ đạo đồn biên phòng Đèo Ngang triển khai lực lượng phương tiện xuống địa bàn để giúp đỡ bà con nhân dân chẳng chống nhà cửa và sẵn sàng tổ chức di rời, sơ tán 66 hộ với 220 khẩu tại địa bàn thôn Minh Đức, xã Kỳ Nam.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh cho biết, tính đến 16 h 30 chiều ngày 14 tháng 9, 100% quân số các đơn vị đã tham gia vào công tác phòng chống bão số 10.